Trong phần tin quốc tế, Mỹ và Cuba lần đầu tiên nhóm họp cấp chuyên viên về hợp tác pháp lý.
Slovakia tăng cường an ninh cho hội nghị thượng đỉnh EU.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Đa số đại biểu cơ bản nhất trí với tờ trình của Chính phủ về sự cần thiết sửa đổi luật quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Nhằm khắc phục những tồn tại, hạn chế trong quá trình thực hiện luật trong thời gian qua.
Một số đại biểu cho rằng việc dư luận quan tâm nhất trong thời gian qua là xe công và nhà công vụ được quản lý thế nào.
Và nhấn mạnh luật này cần phải giải quyết được tình trạng việc sử dụng xe công sai mục đích.
Một số đại biểu cũng đề nghị báo cáo tổng kết thi hành phải làm rõ được tình hình thực tiễn sử dụng nhà công vụ, xe công.
Vấn đề gì đang đặt ra và xử lý như thế nào?
Cho ý kiến về tính thống nhất với hệ thống văn bản pháp luật liên quan.
Các đại biểu cho rằng để bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Đề nghị ban soạn thảo cần tiếp tục ra soát, hệ thống hóa, pháp điển hóa đầy đủ các quy định của hệ thống pháp luật liên quan đến quản lý.
Sử dụng tài sản công ở các luật chuyên ngành để tiến hành bổ sung sửa đổi cho phù hợp với thực tiễn.
Việc xây dựng dự án luật về hội là một bước tiến.
Thể hiện quyền dân chủ của công dân.
Quy định trong hiến pháp.
Tuy nhiên, tại hội thảo đóng góp ý kiến cho dự thảo luật về hội.
Góc nhìn từ người dân và chuẩn mực pháp lý.
Diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Đã có nhiều ý kiến cho rằng.
Dự thảo luật về hội còn nhiều bất cập.
Chưa đáp ứng được yêu cầu hành lang pháp lý.
Để người dân thực hiện quyền lập hội đã được hiến định.
Tại hội thảo, các chuyên gia cho rằng.
Dự thảo luật về hội chưa tạo điều kiện cho hoạt động của hội.
Do người dân thành lập.
Vì phải chờ cơ quan nhà nước công nhận.
Điều lệ thành lập hội.
Hoặc người đại diện của hội quyền lập hội.
Của người dân bị hạn chế đáng kể.
Với các quy định trong dự thảo áp đặt.
Mô hình tổ chức và hoạt động hội.
Gây ra khó khăn, rườm rà.
Và làm mất động lực thành lập hội của người dân.
Ngoài ra, việc trong dự thảo luật.
Không có quy định tiêu chí thế nào là được chấp nhận.
Thế nào là không được chấp nhận.
Đối với điều lệ hội và người đứng đầu.
Điều đó xâm phạm đến quyền lập hội.
Của người dân rất lớn.
Và dễ tạo cơ hội tùy tiện trong hành xử của công chức.
Khi xét duyệt các hồ sơ xin thành lập hội.
Một khiếm khuyết lớn nữa trong hoạt động của các hội.
Được mọi người chỉ ra.
Là việc sử dụng nguồn ngân sách nhà nước.
Theo cách rất khó kiểm soát.
Trách nhiệm giải trình không rõ ràng.
Trong khi đó, chi phí ngân sách cho các tổ chức này.
Không hề nhỏ.
Về vấn đề này, các chuyên gia đã đưa ra kiến nghị.
Dần xóa bỏ việc bao cấp ngân sách.
Đối với các tổ chức đoàn thể.
Xây dựng hành lang, cơ chế để các tổ chức này.
Tự hoạt động như trao hội quyền tự gây quỹ.
Nhận nguồn viện trợ của tổ chức.
Phi chính phủ nước ngoài nhận sự hỗ trợ.
Của các doanh nghiệp Việt Nam.
Sáng nay, Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng.
Đã hội đàm với Bộ trưởng.
Thủ hiến Chính phủ Cộng đồng người Bỉ.
Nói tiếng Pháp, ông Rudy Demotte.
Nhân chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi hội đàm, Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng.
Hoan nghênh ông Rudy Demos.
Bộ trưởng Thủ hiến Chính phủ Cộng đồng người Bỉ.
Nói tiếng Pháp sang thăm Việt Nam.
Đúng vào dịp kỷ niệm 20 năm.
Thành lập phái đoàn Wallonie Bruxelles.
Tại Việt Nam.
Hai bên vui mừng nhận thấy.
Kể từ 20 năm thành lập phái đoàn.
Quan hệ Việt Nam Wallonie Bruxelles.
Đã phát triển tốt đẹp trên nhiều lĩnh vực.
Đã góp phần tích cực vào công cuộc.
Phát triển kinh tế xã hội.
Và hội nhập quốc tế của Việt Nam.
Trong thời gian tới, hai bên tiếp tục.
Triển khai có hiệu quả các dự án.
Trong khuôn khổ chương trình hợp tác.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Với 18 dự án.
Tập trung vào các lĩnh vực ưu tiên.
Như giáo dục, đào tạo, y tế.
Môi trường, kinh tế, khoa học công nghệ.
Và hàng không vũ trụ.
Nhất trí tăng cường hợp tác chặt chẽ.
Tại các diễn đàn đa phương.
Nhất là tổ chức Pháp ngữ.
Sáng nay, Tổng công ty xây dựng.
Thủy lợi 4.
Ban quản lý dự án thủy điện Sông Bung 2.
Tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm.
Hai nạn nhân bị mất tích.
Do sự cố tràn nước vào hầm dẫn dòng.
Của công trình thủy điện Sông Bung 2.
Tính đến trưa nay vẫn chưa tìm thấy.
Những nạn nhân bị mất tích.
Ban quản lý dự án.
Nhà thầu và các đơn vị thi công.
Tập trung thiết bị máy xúc để chặn dòng.
Đắp đê quai, tiến hành trục vớt.
Hai máy đào bị cuốn trôi.
Nhằm tìm kiếm hai nạn nhân mất tích.
Buổi sáng, hàng trăm người dân và các đơn vị quân đội.
Cùng với người nhà tích cực tìm kiếm.
Hai bên bờ sông vùng hạ du thân đập.
Đến trưa nay, đội thợ lặn chuyên nghiệp.
Đã mở được cabin máy đào thứ nhất.
Nhưng không tìm thấy công nhân bị mắc kẹt trong xe.
Trong quá trình tìm kiếm.
Nước sông chảy xiết.
Đất đá bồi lấp chiếc máy đào thứ hai.
Nên việc trục vớt mái đào để tìm kiếm.
Người bị nạn gặp nhiều khó khăn.
Theo lãnh đạo Ban Quản lý Dự án Thủy điện Sông Bung 2.
Đơn vị tiếp tục phối hợp với địa phương.
Rà soát các hộ bị ảnh hưởng.
Lên phương án đền bù, hỗ trợ cụ thể.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa.
Cùng đại diện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Hội Chữ thập đỏ tỉnh.
Và lãnh đạo huyện Như Xuân.
Đã đến xã Thanh Quân để thăm hỏi.
Động viên các gia đình có người thân gặp nạn.
Và chỉ đạo công tác tìm kiếm cứu nạn.
Những nạn nhân còn mất tích.
Do bị lũ quét ở xã Châu Hội.
Theo báo cáo, 10 người ở xã Thanh Quân.
Huyện Như Xuân đi Thác Măng.
Ngủ tại rừng thuộc xã Châu Hội.
Huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Khoảng 4 giờ sáng ngày 14 tháng 9.
Lũ quét bất ngờ ập đến cuốn trôi 7 người.
Ba người thoát nạn.
Cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể nạn nhân.
Hoàn tất thủ tục liên quan.
Bàn giao cho gia đình tổ chức tang lễ.
Và hỗ trợ ban đầu mỗi gia đình 7 triệu đồng.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa.
Cùng các thành viên đoàn công tác.
Đã đến thôn Chiềng Cả Hai.
Xã Thanh Quân, huyện Như Xuân.
Ân cần thăm hỏi, động viên các gia đình có người thân gặp nạn.
Trao khoản hỗ trợ tới các gia đình.
Và đề nghị chính quyền huyện, xã.
Thực hiện đầy đủ chế độ, chính sách hiện hành.
Đối với các gia đình có người thân gặp nạn.
Kêu gọi cộng đồng cùng trợ giúp.
Các gia đình sớm ổn định cuộc sống.
Đại diện cấp ủy, chính quyền, tổ chức quần chúng.
Trong huyện Như Xuân.
Cũng đã đến thăm động viên, hỗ trợ 6 hộ.
Mỗi hộ 50 kg gạo.
Hỗ trợ ban đầu cho mỗi gia đình có người thân.
Còn mất tích 1 triệu đồng.
Sáng nay ngày 15 tháng 9.
Theo lãnh đạo huyện Như Xuân.
Hiện nay hơn 10 bộ đội biên phòng.
Cùng hơn 100 cán bộ, nhân dân trong huyện Như Xuân.
Cùng lực lượng xã Châu Hội.
Huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Đang nỗ lực tìm kiếm 5 nạn nhân còn mất tích.
Tính đến sáng nay.
Nước lũ ở một số địa phương miền núi Hà Tĩnh.
Đã rút nhưng vẫn còn hơn 3.000 học sinh.
Ở các bậc học từ mầm non.
Đến trung học cơ sở.
Chưa thể đến trường.
Cụ thể, huyện Hương Khê.
Có hơn 1.300 em nghỉ học.
Trong đó 5 trường ở các xã Phương Điền.
Vẫn phải nghỉ học do đường thôn xóm bị chia cắt.
Một số trường vẫn duy trì việc học.
Nhưng tỷ lệ vắng khá cao.
Như Trung học cơ sở Hà Linh.
Vắng 128 em, tiểu học Hương Giang 70 em.
Dự kiến bắt đầu từ tuần sau.
Lịch học của các trường ở Hương Khê.
Nhất là vùng bị ngập lụt mới trở lại bình thường.
Tại huyện Vũ Quang.
Sáng nay vẫn còn khoảng 700 học sinh phải nghỉ học.
Trong đó trường mầm non Đức Giang.
Phải đóng cửa do nước lũ chia cắt.
Tại huyện Hương Sơn.
Sáng nay còn khoảng 1.000 học sinh ở 6 trường mầm non.
Và tiểu học ở các xã Sơn Phúc, Sơn Mai, Sơn Thủy nghỉ học.
Dự kiến ngày mai nước rút các em có thể đến trường.
Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện.
Đã chỉ đạo các nhà trường.
Chủ động kế hoạch dạy bù cho các em.
Trước đó, do ảnh hưởng của mưa lũ và thủy điện xả lũ.
Trong ngày hôm qua 14 tháng 9.
Toàn tỉnh Hà Tĩnh có khoảng 19 học sinh.
Trên địa bàn ba huyện.
Hương Sơn, Hương Khê và Vũ Quang phải nghỉ học.
Còn tại Kỳ Hà, thị xã Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Sau một thời gian bị chính các bậc phụ huynh ngăn cấm đến trường.
cho đến sáng nay thì đã có một bốn trăm năm mươi hai
1.452 trên 1.514 em học sinh.
Thuộc các cấp học khác nhau đã đến trường.
Thời gian qua, với nỗ lực tuyên truyền vận động.
Của ngành giáo dục, chính quyền địa phương.
Cùng các chính sách hỗ trợ kịp.
Thời của Ủy ban nhân dân thị xã Kỳ Anh.
Đến nay cơ bản học sinh Kỳ Hà.
Đã đến trường trở lại sau gần 20 ngày.
Bị phụ huynh ngăn cấm.
Theo đó, tính đến sáng ngày 15 tháng 9.
Tại trường trung học cơ sở Hải Hà.
Có 506 em trên 520 em đến trường.
Trường tiểu học Kỳ Hà.
sáu trăm tám mươi một trên sáu trăm chín mươi bốn em
Và trường mầm non Kỳ Hà.
Có 205 trên 300 em đến trường học tập trở lại.
Còn riêng bậc học mầm non.
Hiện 100% phụ huynh đã đến trường đăng ký.
Cho con học trở lại.
Số học sinh vắng.
Chủ yếu ở độ tuổi nhà trẻ.
Do thời tiết không thuận lợi nên phụ huynh không cho con đến lớp.
Theo lãnh đạo phòng giáo dục thị xã Kỳ Anh.
Sau khi vận động các em đến trường học.
Phòng Giáo dục Đào tạo thị xã.
Đã chỉ đạo các trường học.
Thực hiện các biện pháp cần thiết.
Để cập nhật kiến thức mới và bổ sung các kiến thức bị hỏng.
Giúp các em theo kịp chương trình học.
Tiếp nối chương trình.
Đường ống nước sông Đà.
Gặp sự cố lần thứ.
Chọn phương án tối ưu cho cửa ga đường sắt sát Hồ Gươm.
Theo lãnh đạo công ty cổ phần nước sạch Vinaconex.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 14 tháng 9.
Trong quá trình kiểm tra đường ống.
Để bảo dưỡng định kỳ.
Nhân viên của công ty đã phát hiện ra điểm sung yếu.
Làm rò rỉ nước.
Nên đã dừng cấp nước cho
để tiến hành khắc phục
Dân để tiến hành khắc phục.
Điểm xung yếu.
Nước rò rỉ và phun lên mặt đất.
Ở đoạn km 21+600 đại lộ Thăng Long.
Công ty cổ phần nước sạch Vinaconex.
Đã huy động công nhân và máy móc.
Đến hiện trường khắc phục sự cố.
Công ty phải tạm ngừng cấp nước cho hơn 70.000 hộ dân.
Sự cố được khắc phục trong đêm.
Và đã cấp nước trở lại cho người dân.
Đây là lần thứ
Đường ống nước này bục vỡ.
Lần vỡ gần đây nhất vào ngày 11 tháng 7.
Đường ống bị vỡ tại km 27.
cộng 600 trên đại lộ Thăng Long.
Đoạn qua huyện Thạch Thất, Hà Nội.
trong năm hai nghìn mười sáu
Cục Bảo vệ Thực vật sẽ loại bỏ hai loại hoạt chất.
Ra khỏi danh mục được phép lưu hành.
Do có liên quan tới hai loại hoạt chất này.
Nên hơn 300 nhãn hiệu.
Đang có mặt trên thị trường.
Cũng sẽ dừng lưu hành.
Carbendazim là một hoạt chất.
Dùng để diệt nấm trên nhiều loại nông sản.
Nhưng việc sử dụng nhiều chất này.
Sẽ gây ảnh hưởng đến chất lượng và hình ảnh.
Của nông sản Việt Nam trên trường quốc tế.
Hoạt chất trừ cỏ Paraquat.
Tuy góp phần làm tăng năng suất cây trồng.
Nhưng lại có ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe người sản xuất.
Ô nhiễm môi trường đất và nguồn nước.
Trên thị trường Việt Nam.
Danh mục thuốc bảo vệ thực vật được phép sử dụng.
Có hơn 1.000 hoạt chất và gần 4.100 nhãn hiệu thương mại.
Điều này đồng nghĩa với việc.
Cùng một bệnh trên cây trồng.
Nhưng có rất nhiều thuốc khác nhau.
Gây khó khăn cho bà con khi lựa chọn.
Vì vậy, từ nay đến cuối năm.
Cục Bảo vệ thực vật sẽ loại bỏ hai hoạt chất trên.
Ra khỏi danh mục được phép lưu hành.
Theo đó, sẽ có hơn 300 nhãn hiệu liên quan tới hai hoạt chất này.
Cũng sẽ dừng lưu hành.
Ngoài ra, theo luật bảo vệ và kiểm dịch thực vật.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Một hàm lượng hoạt chất.
Chỉ cho phép một dạng nhãn hiệu thương mại.
Do đó, sẽ có khoảng 600 đến 700 nhãn hiệu thương mại.
Cũng sẽ bị loại bỏ ra khỏi thị trường.
Thời gian vừa qua.
Do ảnh hưởng của hạn mặn.
Nên sản lượng lúa tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đã bị sụt giảm.
Thế nhưng giá lúa cũng không được tăng lên.
Mà lại có phần giảm sút.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Như Trà Vinh, Sóc Trăng.
Hiện nay, lúa hè thu đang bước vào giai đoạn thu hoạch rộ.
Do ảnh hưởng hạn mặn.
Nên năng suất lúa bình quân chỉ đạt hơn 4,5 tấn một hectare.
Giảm gần 1 tấn một hectare so với vụ trước.
Tuy nhiên, giá lúa lại sụt giảm mạnh.
Nguyên nhân thứ nhất là nguồn cung.
Gạo của Việt Nam giảm.
Do cái thời tiết bất lợi ở miền Bắc.
Và cái tình trạng hạn hán.
Và xâm nhập mặn ở miền Nam.
Đã làm cái sản lượng gạo của Việt Nam.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Cái nguyên nhân thứ hai là do Thái Lan.
Xả kho hàng gạo dự trữ.
Và một phần cái kho hàng gạo dự trữ của Thái Lan.
Được dùng để xuất khẩu.
Và thứ ba là Trung Quốc.
Đã siết chặt cái gạo tiểu ngạch.
Từ các nước láng giềng.
Và gần đây nhất.
Thì Trung Quốc đã ký nghị định thư.
Về kiểm dịch thực vật.
Đối với gạo Việt Nam.
Và do đó thì cũng làm chậm.
Tiến trình xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Sang thị trường này.
Một tuần trước, khi có thông tin.
Cơ quan Lương thực Quốc gia Philippines NFA.
Mời thầu cung cấp gạo cho nước này.
với giá lúa ir năm mươi nghìn bốn trăm linh bốn
Từ 4.400 đến 4.500 đồng.
Một kg lúa tươi.
Lúa hạt dài thơm nhẹ từ 5.000 đến 5.100 đồng.
Còn lúa hạt dài thường tiếp tục giảm.
Còn 4.700.
Đến 4.800 đồng một kg.
Với mức giá này, nông dân có thể lấy công làm lãi.
Thế nhưng sau khi Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
VFA trúng thầu 150 tấn gạo.
Thì giá lúa lại sụt giảm liên tục.
Phương thức điều hành xuất khẩu.
Và quan hệ thị trường giữa các tác nhân.
Tham gia ngành hàng lúa gạo.
Vì vậy, vai trò điều phối của nhà nước.
Phải tập trung vào các chức năng bình ổn giá.
Dự trữ quốc gia.
Điều tiết nguồn thu bằng công cụ thuế xuất khẩu.
Và cải thiện yếu tố đầu vào cho sản xuất lúa gạo.
Cơ chế xuất khẩu.
Nên được thay đổi theo hướng áp dụng công nghệ thuế xuất khẩu.
Cần thiết coi hoạt động kinh doanh xuất khẩu gạo.
Là ngành kinh doanh có điều kiện.
Để thúc đẩy việc hoàn thiện quy trình thu mua.
Dự trữ, chế biến, xuất khẩu.
Nhằm mang lại nhiều giá trị gia tăng nhất.
Và đạt được phân phối giá trị gia tăng hợp lý trong ngành hàng.
Mặc dù được dự báo như trên.
Nhưng thực tế cho thấy.
Sản lượng giảm, giá lúa cũng giảm.
Đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt.
Và sản xuất của bà con nông dân.
Tại đồng bằng sông Cửu Long.
Vựa lúa lớn nhất của nước ta.
Ubnd tp Hà Nội.
Đã thống nhất về vị trí ga ngầm C9.
Thuộc dự án đường sắt đô thị số 2.
Đoạn Nam Thăng Long, Trần Hưng Đạo.
Trong số 4 cửa ga.
Có hai cửa nằm tại khu vực phía sau.
Của đền Bà Kiệu.
Và khu vực nhà vệ sinh ở ven bờ Hồ Gươm.
Do có vị trí nằm sát với.
Di tích lịch sử văn hóa của Hà Nội như vậy.
Nên dư luận đang dành sự quan tâm đặc biệt.
Đồng thời cũng đặt ra một câu hỏi.
Liệu các lối lên xuống?
Hay còn gọi là cửa ga ngầm C9.
Sẽ có ảnh hưởng như thế nào?
Đến cảnh quan, không gian.
Của khu vực Hồ Gươm và vùng phụ cận.
Theo thông tin từ Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội.
Vị trí tuyến và ga C9.
Đã được các cơ quan thẩm quyền.
Như Bộ Xây dựng, Bộ Quốc phòng.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thành phố Hà Nội xem xét thống nhất.
Tuân thủ đúng theo các đồ án quy hoạch chung xây dựng.
Quy hoạch giao thông vận tải thủ đô Hà Nội.
Đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Để bố trí hài hòa các lối lên xuống.
Công trình phụ trợ của ga tại khu vực.
Đơn vị tư vấn đã nghiên cứu đến 10 phương án khác nhau.
Để phân tích.
Lựa chọn trên nguyên tắc bảo đảm tiêu chuẩn.
Quy chuẩn về kỹ thuật đường sắt.
Điều kiện cứu thương cứu hỏa, cảnh quan khu vực.
Thuận lợi cho các hoạt động, tổ chức giao thông.
Phát huy hiệu quả chuyên chở hành khách.
Của tuyến vận tải hành khách công cộng.
Đặc biệt, do ga C9 có lưu lượng hành khách lớn.
Nên yêu cầu thoát hiểm an toàn, an ninh.
Rất được đề cao.
Khi nghiên cứu ở đây thì.
Cái kiến trúc là cũng.
Hết sức đơn giản.
Lối lên xuống là.
Không có mái che.
Và chỉ có làm cái lan can.
Ở xung quanh.
Kết hợp với hệ thống cây xanh.
Cố gắng tạo đặt.

Và tạo cảnh quan thích hợp nhất.
Không ảnh hưởng, không tranh chấp gì.
Không là vướng gì đến.
Cái mà các cái di tích hiện có.
Đồng thời với nó thì.
Cái việc nghiên cứu ở đây.
Cái lối lên xuống này.
Cũng khẳng định luôn.
Không có kết hợp với lại.
Thương mại, dịch vụ hay.
Có cái gì mà chỉ làm một lối lên xuống thuần túy.
Theo bố trí mặt bằng của ga C9.
Đang nghiên cứu.
Có bốn lối lên xuống.
Trong đó hai lối lên xuống.
Các công trình phụ trợ.
Là tháp thông gió.
Thang cho người khuyết tật.
Tháp làm lạnh.
Máy phát điện.
Đã được thống nhất bố trí.
Trong khuôn viên Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Và Tổng công ty Điện lực Hà Nội.
Hai lối lên xuống còn lại.
Dự kiến bố trí.
Tại khu vực tượng đài Cảm Tử.
Cho Tổ quốc quyết sinh.
Và khu vực nhà vệ sinh công cộng.
Hiện có cạnh Hồ Hoàn Kiếm.
Nhà vệ sinh ngầm được xây dựng.
Trong ga đường sắt C9.
Thay thế nhà vệ sinh hiện có.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội.
Cũng khẳng định.
Mới xác định khu vực.
Sẽ đặt các lúa liên xuống.
Còn vị trí cụ thể.
Vẫn đang được tiếp tục nghiên cứu.
Tiếp thu ý kiến.
Thực hiện chỉ đạo.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Hiện nay Ban Quản lý Dự án Đường sắt Hà Nội.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội.
Đang nghiên cứu.
Sau khi hoàn chỉnh.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ tổ chức lấy ý kiến rộng rãi.
Của các ngành, các chuyên gia, chính quyền.
Và các đơn vị.
Tổ chức có liên quan.
Nhằm tạo sự đồng thuận trong triển khai.
Nhằm xây dựng dự án tuyến đường sắt số 2.
Theo quy hoạch.
Tuyến đường sắt số 2 giai đoạn 1.
Có chiều dài 11,5 km.
Với 10 ga.
Trong đó có 3 ga đi nổi.
Và 7 ga đi ngầm.
Nhằm khuyến khích các nhà nhiếp ảnh trẻ Việt Nam.
Trong và ngoài nước.
Tiếp tục phát huy sáng tạo.
Để tạo ra những tác phẩm hay.
Ý nghĩa, có giá trị.
Sáng nay tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật.
Thành phố Hải Phòng.
Đã diễn ra triển lãm cuộc thi.
Festival nhiếp ảnh trẻ toàn quốc.
Với chủ đề Thế hệ trẻ Việt Nam.
Đất nước và phát triển.
Sau hơn 3 tháng phát động.
Ban tổ chức đã nhận được 3.054 ảnh.
Của 527 tác giả từ 58 tỉnh thành phố.
Trong và ngoài nước tham dự.
Mỗi tác phẩm là một thông điệp.
Một món quà đầy ý nghĩa của tác giả.
Muốn truyền tải gửi gắm tới người xem.
Như tác phẩm Sắc màu thời đại mới.
Của tác giả.
Vương Thủy Giang.
Thể hiện góc nhìn đa chiều về cuộc sống hiện đại.
Tác phẩm giao lưu văn hóa.
Của Trịnh Thu Nguyệt.
Du lịch miền quê của Mai Thành Trương.
Là sự trải nghiệm đầy thú vị.
Của khách nước ngoài.
Về văn hóa làng quê Việt Nam.
Đây là dịp để giới trẻ yêu thích nhiếp ảnh.
Trong cả nước cùng giao lưu và trao đổi.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Chương trình đột phá thứ bảy.
Mà Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Lần thứ 10 đã đề ra.
Là chỉnh trang đô thị.
Tạo cơ sở để phát triển đô thị.
Bao gồm 4 vấn đề.
Di rời và tổ chức lại cuộc sống của người dân.
Đang sinh sống ở trên và ven kênh rạch.
Xây dựng mới thay thế những chung cư.
Đã hư hỏng xuống cấp.
Chỉnh trang nâng cấp các khu dân cư.

Xây dựng phát triển các khu đô thị mới.
Đồng bộ, văn minh, hiện đại.
Từ chủ trương đó, Đảng bộ và chính quyền thành phố.
Đang tập trung nguồn lực.
Để sớm đạt được mục tiêu đã đề ra.
Những hình ảnh này được ghi lại.
ở thời điểm đầu năm hai nghìn mười sáu
Gia đình ông Nguyễn Đức Tài.
Chuẩn bị đón cái Tết đầu tiên.
Ở khu tái định cư Vĩnh Lộc B.
Trước đây, cả gia đình ông Tài.
Sống trong căn nhà lụp xụp.
Bên bờ kênh Tân Hóa Lò Gốm.
Ô nhiễm nghiêm trọng.
Từ khi chính quyền thành phố.
Tiến hành cải tạo con kênh.
Gia đình ông Tài được tái định cư.
Đến khu Vĩnh Lộc B này.
Có nhà ở ổn định.
Công việc làm ăn của gia đình ông Tài.
Cũng thuận lợi hơn.
Tôi đấy ở chung cư này.
Ở đây coi như cũng là tốt, ổn định tốt.
Tôi cũng mong tất cả mọi người ở đây thì.
Coi như đây cũng giống như là.
Một cái địa phương của mình là.
Từ dài sắp lên.
Sẽ tiến tới được khá hơn nữa.
Công trình cải tạo kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Một trong những công trình tiêu biểu.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Về chỉnh trang đô thị.
Giải quyết tình trạng ô nhiễm môi trường.
Những dòng kênh đen trước đây đã hồi sinh.
Một cuộc sống của người dân nơi đây.
Đã thực sự thay đổi.
Trong quá trình phát triển thành phố.
Trong cái lúc nền kinh tế.
Kinh tế chúng ta có rất nhiều khó khăn.
Cho nên lãnh đạo thành phố.
Cũng như trung ương đó hết sức ủng hộ.
Để tạo điều kiện thành phố Hồ Chí Minh.
Sớm làm sao chỉnh trang phát triển đô thị.
Chính quyền thành phố.
Đã quan tâm đặc biệt.
Để làm sao đưa cái kinh doanh lộc thị nghè này.
Giải tỏa được nhà ổ chuột.
Chỉnh trang lại đô thị.
Đồng thời giải quyết vấn đề ô nhiễm.
Cho thành phố.
Đây là những hình ảnh.
Chuyến khảo sát của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Tại khu vực kênh Tàu Hủ.
Bến Nghé, kênh Tân Hóa Lò Gốm.
vào cuối tháng năm năm hai nghìn mười sáu
Hiện nay, trên địa bàn quận 8.
Có trên 9.500 căn nhà trên và ven kênh rạch.
Tập trung chủ yếu trên các tuyến.
Tàu hũ, lò gốm, kênh đôi, kênh tẻ.
Với trên 32.000 nhân khẩu.
Trong đó có trên 1.500 căn nhà.
Nằm hoàn toàn trên kênh rạch.
Còn lại là nhà ven kênh.
Tình trạng này khiến mỹ quan đô thị.
Và môi trường trong khu vực bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Những lần thị sát của lãnh đạo.
Thành phố Hồ Chí Minh như thế này.
Nhằm mục đích nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của người dân.
Phục vụ cho việc di dời.
Dự án cải tạo kênh rạch của thành phố.
Hầu hết các hộ dân đều đồng tình.
Với chủ trương chỉnh trang, cải tạo kênh rạch.
Giúp người dân có cuộc sống tốt hơn.
Sau này mà nếu mà nhà nước.
Hỗ trợ cho chỗ nào chỗ ăn chỗ ở.
Để có công ăn việc làm phù hợp cho người ta.
Thì tôi đồng ý nhất trí.
Bây giờ đã đến lúc.
Chúng ta cần phải xem xét về vấn đề.
Chất lượng sống, nơi đáng sống.
Đó là những cái tiêu chí mới.
Tôi nghĩ rằng là cái quy hoạch của thành phố.
Cũng như là những chỉ đạo quyết liệt.
Của thành phố.
Trong chỉnh trang đô thị.
Gần đây tinh thần chỉ đạo tôi thấy rất là quyết liệt.
Và rất là hay.
Quản lý chung cư gần đây cũng được chấn chỉnh rõ ràng.
Là đã cụ thể.
Đó là cái thông tư 02 của Thủ tướng Chính phủ.
Và gần đây Sở Xây dựng cũng đã có những cái hướng dẫn.
Thì tôi cho rằng là những cái đó nó góp phần là.
Chỉnh trang lại cái bộ mặt của đô thị.
Và cũng là cái xu hướng phát triển để trở thành.
Một cái nơi thu hút cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Và kể cả là cái đời sống tốt của dân thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian gần đây.
Trong rất nhiều cuộc họp.
Giữa lãnh đạo thành phố với các địa phương.
Vấn đề giải quyết tình trạng người dân sống trên kênh rạch.
Vấn đề cải tạo chung cư xuống cấp.
Gây nguy hiểm đối với cuộc sống người dân.
Là vấn đề rất bức thiết.
Cần được giải quyết kịp thời.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Tập trung chỉ đạo quyết liệt hơn về những vấn đề này.
Để các ban ngành, doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp bất động sản.
Tích cực tham gia các chương trình đột phá của thành phố.
Như xây dựng mới chung cư cũ hư hỏng.
Chỉnh trang đô thị và cải tạo nhà ở ven kênh rạch.
Quyết tâm của Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Là trong vòng 5 năm tới.
Sẽ thực hiện thành công chương trình.
Chỉnh trang, phát triển đô thị.
Tổ chức lại cuộc sống cho hơn 20.000 hộ dân.
Đang sống ven những tuyến kênh nhỏ hiện nay.
Một thành phố có chất lượng sống tốt.
Tôi không thể để hàng chục nghìn hộ dân.
Với mấy chục nghìn dân.
Sống trong những căn nhà tạm bợ.
Ô nhiễm môi trường.
Như vậy là Hiệp hội Bất động sản.
các doanh nghiệp bất động sản
Cũng có thể tham gia được chương trình này.
Trong việc xây dựng nhà.
Tái định cư.
Cái trách nhiệm vấn đề tái định cư là.
Là phải lo làm sao để cho cuộc sống.
Người dân nó được tốt hơn.
Chứ không phải.
Người ta đừng thấy rằng là chính là do.
Cái dự án này cho nên cuộc sống người ta nheo dóc hơn.
Thì có đó là dứt khoát.
Chúng ta không làm như thế.
Đưa dân ra khỏi vùng dự án.
Là cũng đồng thời là quá trình chúng ta tổ chức.
Cuộc sống người dân tốt hơn.
Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xác định mục tiêu quan trọng.
Là thay đổi chất lượng cuộc sống của người dân.
Ở những khu vực kênh rạch và chung cư cũ.
Từ đó có cách làm sáng tạo.
Đột phá để chỉnh trang và phát triển đô thị.
Để thành phố thực sự.
Có chất lượng sống tốt.
Thì không thể để người dân phải sống trên kênh rạch.
Trong các khu chung cư xuống cấp nguy hiểm.
Do vậy, dự án cải tạo kênh rạch.
Chỉnh trang phát triển đô thị.
Của thành phố Hồ Chí Minh.
Đang được đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Với những cách làm sáng tạo.
Với sự chung tay vào cuộc của nhiều sở ngành liên quan.
Giải quyết được vấn đề này.
Không những giúp thành phố chỉnh trang đô thị.
Mà còn cải tạo môi trường.
Phát triển giao thông thủy.
Giảm tình trạng ngập nước như hiện nay.
Trong phần tin quốc tế.
Mỹ và Cuba lần đầu tiên nhóm họp cấp chuyên viên.
Về hợp tác pháp lý.
Slovakia tăng cường an ninh cho hội nghị thượng đỉnh EU.
Nối tiếp các chương trình chung.
Nhằm đẩy nhanh tiến trình bình thường hóa quan hệ.
Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo.
Hôm nay tại thủ đô La Habana.
Mỹ và Cuba sẽ lần đầu tiên tổ chức.
Cuộc trao đổi kỹ thuật về hợp tác pháp lý.
Theo thông cáo báo chí của Bộ Ngoại giao Mỹ.
Phái đoàn nước này sẽ có các đại diện.
Của Bộ Tư pháp, Bộ Ngoại giao.
Cục Điều tra Liên bang FBI.
Và Bộ An ninh Nội địa.
Cải thiện hợp tác pháp lý giữa hai nước.
Là một trong những chủ đề quan trọng.
Trong khuôn khổ đối thoại thực thi pháp luật Mỹ Cuba.
Washington đánh giá cao cơ hội.
Để chuyên gia kỹ thuật của hai nước.
Thảo luận về vấn đề cùng quan tâm này.
Trước cuộc họp này, Washington và La Habana.
Đã tổ chức một loạt các cuộc đối thoại.
Thảo luận nhằm đẩy mạnh hợp tác an ninh.
Thương mại, du lịch, phòng chống tội phạm.
Và khủng bố, khôi phục dịch vụ thương mại đường biển.
Đường không cũng như trao đổi vấn đề nhập cư.
Nhóm vận động tranh cử Tổng thống.
Của ứng cử viên Đảng Dân Chủ Mỹ.
Vừa chính thức công bố chi tiết.
Tình trạng sức khỏe đang phục hồi.
Của bà Hillary Clinton.
Trong bối cảnh có nhiều hoài nghi về sức khỏe của bà.
Bác sĩ riêng của cựu Ngoại trưởng Mỹ cho biết.
Bà Clinton đã kiểm tra sức khỏe vài lần trong tuần qua.
Sau khi được chẩn đoán bị viêm phổi nhẹ.
Do vi khuẩn và không lây nhiễm.
Theo hồ sơ công bố, sức khỏe của bà Clinton.
Đang hồi phục tốt nhờ kháng sinh.
Và ngoại trừ chẩn đoán về viêm phổi.
Các vấn đề sức khỏe khác đều bình thường.
Bác sĩ khẳng định cựu Ngoại trưởng Mỹ.
Đang ở trong trạng thái tinh thần tuyệt vời.
và đủ khả năng thực hiện vai trò của một tổng thống Mỹ.
Trước đó, bà Clinton tuyên bố sẽ sớm trở lại.
Chiến dịch vận động tranh cử trong những ngày tới.
Thông tin về sức khỏe của bà Clinton.
Được cho là đã tác động ít nhiều đến tâm lý cử tri.
Theo kết quả các cuộc thăm dò dư luận mới nhất.
Ông Donald Trump đã vượt lên dẫn điểm.
Trước bà Clinton tại hai bang quan trọng.
Là Nevada và Ohio.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF vừa thông báo.
Đã nối lại chương trình cứu trợ cho Ukraine.
Vốn bị ngưng trệ từ tháng 8 năm 2000.
Bằng việc thông qua kế hoạch giải ngân.
1 tỷ đô la Mỹ, IMF hy vọng.
Sẽ giúp Kiev khôi phục lại nền kinh tế.
Đang gặp nhiều khó khăn do bất ổn chính trị.
Trong thông báo mới nhất, IMF cho biết.
Ban điều hành của cơ quan này.
Đại diện cho 180.

Và thông qua việc nối lại viện trợ cho Ukraine.
Với khoản giải ngân trị giá 1 tỷ đô la Mỹ.
Nâng tổng số tín dụng mà IMF.
Đã giải ngân cho nước này.
Lên 7,62 tỷ đô la Mỹ.
Với mục tiêu giúp nước này ổn định kinh tế vĩ mô.
Phản ứng trước động thái trên.
Tổng thống Ukraine Petro Poroshenko.
Đã hoan nghênh quyết định của IMF.
Theo ông, quyết định này phản ánh sự công nhận.
Của thế giới đối với những biện pháp.
Cải cách kinh tế mà Ukraine nỗ lực.
Tiến hành trong suốt thời gian qua.
Trong khi đó, Tổng giám đốc IMF.
Bà Christine Lagarde cho biết.
Nền kinh tế Ukraine đã có dấu hiệu hồi phục.
Song chưa đạt được một số mục tiêu.
Như hạn chế nợ công, tăng các khoản dự trữ.
Và nới lỏng các hạn chế đối với thị trường ngoại hối.
Chỉ còn một ngày nữa là hội nghị thượng đỉnh.
Không chính thức Liên minh châu Âu EU.
Sẽ diễn ra tại thủ đô Bratislava.
Nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho sự kiện này.
Slovakia đã triển khai lực lượng an ninh.
Lớn chưa từng có.
Đồng thời kêu gọi người dân ở các khu vực khác.
Không nên đi du lịch tới thủ đô.
Nếu không thực sự cần thiết.
Bộ Nội vụ Slovakia cho biết.
Nước này sẽ triển khai hàng nghìn cảnh sát.
Binh sĩ và lính cứu hỏa.
Tại thủ đô Bratislava.
Trong suốt thời gian diễn ra hội nghị thượng đỉnh EU.
Cơ quan này cũng kêu gọi.
Người dân Slovakia ở các khu vực khác.
Hạn chế tới thủ đô nếu không có việc cần.
Trong khi đó, người dân thủ đô Bratislava.
Được khuyến khích tận dụng.
Thời gian nghỉ cuối tuần kéo dài 4 ngày.
Để đi du lịch tới các thành phố khác.
Điều này sẽ giúp đảm bảo an toàn cho chính người dân.
Đồng thời giữ trật tự an ninh.
Cho hội nghị thượng đỉnh EU.
Theo kế hoạch, hội nghị thượng đỉnh EU.
Sẽ bắt đầu tại thủ đô Bratislava.
Của Slovakia từ ngày mai.
Lãnh đạo các nước thuộc liên minh này.
Sẽ họp bàn về nhiều vấn đề.
Trong đó nổi cộm là vấn đề an ninh, chống khủng bố.
Cuộc khủng hoảng người di cư ở lục địa già.
Phát triển kinh tế nội khối và tương lai của EU.
Khi nước Anh rời khỏi liên minh.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.